Một lái xe taxi đã bất ngờ bị bảo vệ của bến xe đánh đập gây thương tích.
Và liên quan đến vụ việc này, Công an phường Lê Lợi, thành phố Vinh đang điều tra nguyên nhân.
Củng cố hồ sơ để xử lý vụ việc. Phản ánh của phóng viên ANTV Nghệ An.
Trước đó, khoảng 21 h 30 phút ngày 21 tháng 2 năm 2000.
Anh Nguyễn Hải Hồng, trú tại phường Trường Thi, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Điều khiển xe taxi hãng Vạn Xuân vào bến xe Vinh lấy hàng cho khách.
Khi ra cổng, anh Hồng trả tiền lệ phí 15 đồng và yêu cầu xuất vé để thanh toán cho khách.
Thì bất ngờ bị bảo vệ bến xe xông vào đánh đập gây thương tích.
Vào phòng điều hành xin vé để ra cổng thì bị bảo vệ và ba bốn người để đánh tôi.
Anh có mâu thuẫn gì với bảo vệ không? Không.
Cái này thì không có, bởi vì thì chấp hành.
Vô thì phải trả tiền vé của khách từ xưa nay đến giờ.
Anh có biết ai là người đánh anh không?
Đồng chí Dương là người trực tiếp đấm vào mặt tôi, gãy răng.
Trước sự việc trên, qua trao đổi với phóng viên, ông Vũ Hoàng Huynh, trưởng bến xe Vinh đã xác nhận vụ việc.
Theo ông Huynh, nguyên nhân vụ việc là do giữa tài xế taxi và bảo vệ bến xe mâu thuẫn trong quá trình lấy vé ra cổng.
Cái việc mà nhân viên bảo vệ bến xe đánh lái xe taxi của Vạn Xuân.
Đó là cái việc hoàn toàn trái pháp luật.
Cái thứ nhất là cái người thi hành công vụ phải giữ đúng những cái quy định của nhà nước để là thực hiện cái công vụ của mình.
Nếu trường hợp lái xe của taxi của Văn Xuân sai, bảo vệ của bến xe có quyền giữ xe, có quyền giữ người để xử lý theo quy định.
Và cái đó phối hợp với công ty, công ty rất sẵn sàng ủng hộ.
Hiện vụ việc này đang được cơ quan công an trích xuất camera tại bến xe Vinh vào thời điểm xảy ra vụ việc.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.